Sáng ngày 10 tháng 12 tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác Đảng, công tác chính trị toàn quân năm 2019 và triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam chủ trì hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam yêu cầu cán bộ chiến sĩ trong toàn quân.
Tiếp tục thực hiện tốt việc tuyên truyền các nghị quyết chỉ thị của Đảng, duy trì thực hiện nghiêm nền nếp chế độ sinh hoạt Đảng.
Chỉ đạo hướng dẫn các đơn vị chuẩn bị tốt công tác cho Đại hội Đảng các cấp trong quân đội, bảo đảm đúng nguyên tắc.
Giáo dục cho bộ đội nắm chắc đối tượng, đối tác, âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch, xây dựng ý chí quyết tâm khắc phục khó khăn, sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.